Trong khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang yêu cầu các ban ngành quận huyện cần tích cực xây dựng và bảo vệ môi trường thủ đô xanh sạch đẹp.
Thì ngay tại khu vực trung tâm thành phố, tuyến mương Yên Hòa trên đường Mạc Thái Tổ lại đang bị biến thành một hố rác lớn.
Và trong sáng ngày hôm qua thì cơ quan chức năng đã tiến hành nạo vét kênh mương này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một trong những công trình mang ý nghĩa kỷ niệm 60 năm ngày giải phóng thủ đô.
Nhưng giờ đây con mương nằm trên đường Mạc Thái Tổ đang trở thành nỗi ám ảnh cho người dân.
Những hình ảnh ghi lại được trước khi tiến hành cuộc nạo vét cho thấy.
Dòng nước đặc quánh, đen ngòm, hai bên cây cối mọc um tùm, các loại rác thải nổi lềnh phềnh.
Cùng mùi hôi thối bốc lên rất khó chịu, khiến người dân xung quanh và những người đi qua không ai dám lại gần.
Sau khi người dân cùng các báo đài phản ánh, trong sáng ngày 30 tháng 3, chính quyền địa phương đã tiến hành nạo vét kênh mương này.
Tuy vậy, việc nạo vét vẫn chưa được hoàn tất.
Mình thấy cái mương này khi mới sáng nay là nó vẫn còn bẩn, nhiều rác, nhiều bèo.
Bây giờ người ta mới cho máy xúc đến nạo vét bớt nên nhìn nó cũng thoáng hơn, nhìn nó bớt cái rác thải đi.
Rác thải vẫn còn rất nhiều mặc dù đã được nạo vét, bắt nguồn từ rất nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó cũng phải nhắc đến ý thức của một số người dân.
Ý thức của người dân, chắc chắn ý thức người dân người ta cứ có cái túi.
tiện là người ta có cái túi rác người ta tự nhiên là người ta có cái túi rác người ta
Thế cho nên là cứ dần dần là nó cứ đọng dần vào đấy.
Chứ cái này nó cũng không phải là do một cái điểm cẩu rác của cái đơn vị vệ sinh môi trường người ta.
Để ở bên kia đường nó bay xuống đâu, bay thế nào được cái túi xuống. Đấy.
Chỉ có là nó người dân người ta ý thức của người ta.
Hệ thống kênh mương Yên Hòa nằm ngay cạnh trường tiểu học và trường mầm non Yên Hòa.
Nơi học tập sinh hoạt của rất nhiều các cháu nhỏ.
Do vậy, các cơ quan chức năng cần cải tạo, nạo vét và có những biện pháp.
Xử lý dài hạn, đảm bảo môi trường trong sạch cho người dân xung quanh khu vực, đặc biệt cho các cháu nhỏ.